Là để đăng ký vào một cái thị trường nước ngoài.
Tốn kém. Ví dụ như ở Việt Nam chúng ta đăng ký một cái nhãn hiệu thì một nhóm sản phẩm chẳng hạn, thì cái chi phí nó cũng rơi vào tầm khoảng 4 đến 5 triệu đồng, thì cái chi phí rất là rẻ. Tuy nhiên.
Khi đăng ký ở nhiều quốc gia.
Thì cái chi phí rất là lớn.
Có doanh nghiệp đã phải bỏ ra đến.
Tỷ cho đến 2 tỷ.
Để đăng ký ở khoảng.
Quốc gia ở trên thế giới.
Thì cái chi phí cũng là một cái vấn đề.
Cho các doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp nhỏ.
Và vừa khi mà xuất khẩu hàng hóa.
Ra nước ngoài.
Vậy thì nhà nước, các cái cơ quan quản lý.
Nhà nước cũng như là chính phủ cần phải có.
Những cái biện pháp như thế nào để đảm bảo?
Thực thi sở hữu trí tuệ.
Diễn ra một cách hiệu quả hơn trong thời gian tới ạ?
Thì về mặt.
Các cái cơ quan nhà nước.
Đặc biệt là chính phủ, chúng ta biết là chính phủ.
Thì cũng rất là.
Lắng nghe cũng như là cầu thị.
Đó là ban hành hàng loạt.
Các cái chỉ thị cũng như là xây dựng.
Các cái hành lang pháp lý về luật.
Về nghị định cũng như là.
Tập huấn cho các cái cán bộ.
Thực thi để làm sao mà.
Chống lại các cái hành vi vi phạm.
Tuy nhiên thì theo quan điểm của tôi.
Thì ngoài cái việc xây dựng chính sách thì.
Chính phủ cũng như là các cái cơ quan.
Chức năng cần phải khuyến khích.
Được các cán bộ nâng cao.
Được cái kiến thức, cái chuyên môn.
Luôn luôn sát cánh cùng doanh nghiệp, trợ giúp.
Doanh nghiệp và làm việc.
Một cách tích cực để bảo vệ cái quyền của doanh nghiệp.
Và bên cạnh đó thì chúng ta biết là.
Để xử lý được.
Cái tranh chấp về sở hữu trí tuệ.
Đặc biệt là vi phạm thông qua con đường tòa án.
Theo các cái quy định.
Của các cái hiệp định thương mại song phương và đa phương.
Thì chúng ta cũng nên chăng.
Phải xây dựng các cái tòa chuyên trách.
Ví dụ như tòa chuyên xử về sở hữu trí tuệ.
Với những cái đội ngũ thẩm phán hoặc cán bộ.
Hiểu về cái lĩnh vực này.
Thì mới đưa ra được giải quyết những cái vụ việc này.
Một cách nhanh chóng, kịp thời.
Và lấy lại niềm tin của nhà đầu tư.
Cũng như là các cái doanh nghiệp trong nước.
Trong việc là bảo vệ cái quyền sở hữu trí tuệ của mình.
Vâng, còn nhiều việc.
Chúng ta cần phải làm để đảm bảo thực thi.
Sở hữu trí tuệ tại Việt Nam. Tuy nhiên là tin rằng.
Nếu mà mỗi bên tham gia đều làm tốt.
Vai trò của mình thì hoạt động đăng ký.
Cũng như bảo vệ sở hữu trí tuệ tại Việt Nam.
Sẽ được thực hiện tốt hơn trong thời gian tới.
Một lần nữa thì xin được cảm ơn những chia sẻ.
Của luật sư Nguyễn Thanh Hà dành cho chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
chương trình câu chuyện hội nhập ngày hôm nay
Cũng xin được khép lại tại đây.